Tháng 9, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành chủ trì hội nghị trực tuyến tháo gỡ khó khăn, vướng mắc cho các doanh nghiệp sản xuất tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao và cụm công nghiệp. Ý kiến của các doanh nghiệp cùng giải đáp của các bộ ngành tuy chưa hẳn đã làm hài lòng tất.
Cả, nhưng cũng có những nút thắt có được hướng ra. Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Thị Bích Ngọc cho biết, Bộ đã phối hợp với Liên minh Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam tiến hành điều tra, khảo sát 500 tập đoàn, công ty đầu tư nước ngoài FDI đang hoạt động tại nước ta.
Kết quả có gần 50% doanh nghiệp bị tác động nghiêm trọng bởi dịch COVID-19, số còn lại bị ảnh hưởng lớn.
Lãnh đạo Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng đánh giá rằng việc hướng dẫn về phòng chống dịch chưa hợp lý hoặc áp dụng.
Cứng nhắc tại một số địa phương đã khiến chuỗi cung ứng sản xuất, tiêu dùng và xuất khẩu bị gián đoạn nghiêm trọng.
Vướng mắc khi vừa triển khai chống dịch, vừa sản xuất dẫn đến tình trạng ách tắc trong lưu thông hàng hóa và di chuyển của người lao động.
Các công ty FDI lẫn trong nước cũng thẳng thắn cho hay, sản xuất bị đình trệ, đơn hàng bị mất.
Thực hiện phương án ba tại chỗ gặp nhiều khó khăn về chi phí sản xuất, ảnh hưởng tâm lý, sức khỏe người lao động.
Việc áp dụng các quy định giãn cách khác nhau tại các địa phương khiến việc đi lại của công nhân khó khăn.
Không bảo đảm đủ nhân lực cho phục hồi sản xuất.
Trước thực tế trên, nhiều công ty khẩn thiết đề nghị chính phủ và chính quyền địa phương đưa ra lộ trình mở cửa rõ ràng.
Cụ thể để họ có thể tính toán được kế hoạch sản xuất, kinh doanh, chứ không nên giãn cách mãi.
Đặc biệt, nhà nước cần cho phép họ được tăng quy mô sản xuất, tăng cường tiêm vaccine cho người lao động.
Cụ thể, lãnh đạo một tập đoàn nước ngoài có 6 công ty tại Việt Nam với hơn 6.000 lao động chuyên sản xuất giày, khuôn giày thông tin.
Từ ngày 17 tháng 7 đến nay, tập đoàn phải ngừng hoạt động nhưng vẫn trả lương tối thiểu cho công nhân.
Nếu giãn cách kéo dài thì tập đoàn chịu thiệt hại rất lớn vì không có doanh thu.
Vì vậy, tập đoàn kiến nghị chính phủ, các bộ, ngành địa phương đơn giản hóa thủ tục cho công ty khôi phục sản xuất trở lại.
Chẳng hạn, công ty chỉ cần thông báo ngày giờ cụ thể mở cửa sản xuất và danh sách người lao động đi làm cho chính quyền sở tại.
Đồng thời cho phép công nhân được đi lại bằng xe cá nhân và công ty chịu trách nhiệm quản lý việc đi lại.
Tại hội nghị, các bộ ngành và địa phương đã giải đáp nhiều thắc mắc cho doanh nghiệp.
Đặc biệt, thành phố Đà Nẵng dự kiến hỗ trợ các khoản vay tín dụng, giãn hoãn thuế cho doanh nghiệp.
Hỗ trợ vốn vay cho doanh nghiệp với quỹ đầu tư của thành phố, đồng ý giãn tiến độ với các dự án đầu tư bị ảnh hưởng bởi dịch.
Hỗ trợ xét nghiệm cho công nhân trong khu công nghiệp.
Phó Chủ tịch UBND tp hcm Võ Văn Hoan thông tin đã thành lập tổ công tác của thành phố để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Ban hành kế hoạch hỗ trợ doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch.
Tp hcm cũng đã làm việc với các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu để thống nhất các giải pháp liên kết vùng.
Kết hợp với các cơ quan về vấn đề lưu thông, chuyển vật tư vật liệu, lao động, chuyên gia.
Tại hội nghị, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đề xuất xây dựng và triển khai thực hiện các quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Thống nhất trên phạm vi cả nước, các tỉnh, thành phố không tùy tiện áp dụng các biện pháp chống dịch gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Khi lưu thông hàng hóa và người lao động khi trở lại làm việc. Đặc biệt cần rút ngắn thời gian quy trình nhập cảnh cho.
Chuyên gia, người lao động nước ngoài, nhất là những người đã tiêm đủ liều vaccine, ưu tiên cho các đối tượng tìm hiểu cơ hội đầu tư ở Việt Nam.
đến từ các tập đoàn lớn trên thế giới, Bộ Kế hoạch và Đầu tư kiến nghị.